Thưa quý vị, trong những ngày gần đây trên mạng xã hội đã xuất hiện một đoạn clip ghi hình một cô giáo hướng dẫn cho các bậc phụ huynh cách đánh vần để kèm thêm cho con mình là học sinh lớp 1.
Nhiều phụ huynh hoang mang và cho rằng cách đánh vần này khá là khó hiểu đối với cả người lớn lẫn trẻ em.
Nhiều ý kiến lại băn khoăn về lý do tồn tại của cách đánh vần này, hiệu quả của nó đến đâu, cũng như là quan điểm của Bộ Giáo dục và Đào tạo ra sao về cách dạy này.
Để làm rõ hơn câu chuyện về cách đánh vần được cho là lạ này, mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Cờ, ca, cu đều được đọc là cờ khi ghép với các âm khác thành ca, ki, qua.
Đây là cách dạy của một giáo viên trong đoạn clip.
cờ ca cu đều được đọc là cờ khi ghép với các âm khác thành ca ki qua
đây là cách dạy của một giáo viên trong đoạn clip
Với hơn 800.000 học sinh theo học chương trình này.
Đây là cách đánh vần theo chương trình sách giáo khoa công nghệ giáo dục do giáo sư Hồ Ngọc Đại khởi xướng từ năm 1978. Đến năm 1985 được đưa vào triển khai và đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo công nhận, cho phép các trường dạy học.
Còn lúc trẻ con nó tạo ra cái tiếng thì cứ em cứ nghĩ mà xem, vẫn im.
Thế tôi bảo tiếng trong nước vần tim, vần lĩm, vần kĩm, chả ra cái gì cả.
Nhưng nó là cái tiếng trẻ con nó tạo được mà không thể cấm nó là không tạo được tiếng ấy.
Và tiếng ấy là do tự trẻ con tạo ra.
Và vậy đấy là cái.
Thế xong rồi gì? Bắt đầu lớn lên một chút, lớp 2.
Bắt đầu là gì? Tiếng nào có nghĩa thì mới là thành từ.
Và lúc ấy Từ mới tham gia vào cái sinh hoạt ngôn ngữ.
Có lẽ những băn khoăn, thắc mắc về sách tiếng Việt lớp 1 công nghệ giáo dục.
Đã được lý giải một cách khách quan và rõ ràng.
Thậm chí nó lại trở thành một cách dạy trẻ khá thú vị.
Mà nhiều phụ huynh và nhà trường có thể mạnh dạn tham khảo.